Tuần lễ thiết kế Việt Nam 2020 là chương trình tôn vinh các sản phẩm và nhà thiết kế Việt Nam xuất sắc ở nhiều lĩnh vực.
Chương trình do Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam phối hợp với nhiều đối tác chuyên ngành tổ chức.
Bao gồm chuỗi các hoạt động như là cuộc thi Design by Vietnam, triển lãm, hội thảo, workshop, trình diễn.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển chung của ngành thiết kế sáng tạo, góp phần gia tăng giá trị sản phẩm của Việt Nam.
Đây là 20 tác phẩm xuất sắc nhất lọt vào chung kết cuộc thi sau hơn một tháng phát động.
Lựa chọn tái sinh làm chủ đề chính trong tuần lễ thiết kế Việt Nam lần này.
Tuần lễ thiết kế Việt Nam 2020 muốn thay đổi tư duy sử dụng vật liệu ở mức độ tiết kiệm.
Bền vững và tối ưu dựa trên các loại vật liệu sẵn có cùng các chuyên gia phân tích tính khả thi.
Tái sinh không phải là một khái niệm xa lạ trong thiết kế, đặt trong bối cảnh thế giới đang cùng nhau đối mặt với một đại dịch.
Sự mong mỏi về một tương lai tốt đẹp và phát triển bền vững càng trở nên mãnh liệt hơn bao giờ hết.
Đây là nguồn cảm hứng và động lực để các tác phẩm xuất sắc được ra đời.
Cuộc thi cũng mở ra nhiều cơ hội kết nối giữa những nhà thiết kế với những nhà sản xuất.
Giữa công nghệ hiện đại với các vùng nguyên liệu truyền thống, giữa ý tưởng và thực tiễn.